Trưa nay bảy tháng 4, ngọn lửa đã bất ngờ bùng lên và nhanh chóng thiêu rụi một quán karaoke.
Trên địa bàn quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin ban đầu, khoảng 11 h 45 ngày 7 tháng 4, khói đen bất ngờ bốc lên dữ dội bên trong quán karaoke.
Tại số 386 đường Hoàng Hữu Nam, phường Long Thành Mỹ, quận 9, tp hcm.
Vụ cháy khiến nhiều hộ dân quanh khu vực hoảng loạn, chạy ra khỏi nhà vì sợ cháy lan.
Ngọn lửa chỉ được dập tắt khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận 9.
Điều động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường dập lửa, ngăn cháy lan.
Đến khoảng 13 giờ, ngọn lửa cơ bản được khống chế, tuy nhiên nhiều đồ đạc trong quán đã bị thiêu rụi.
Theo người dân, thời điểm xảy ra cháy, quán karaoke đang dừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Nên không gây thương vong về người. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.